Công an tỉnh Khánh Hòa đã triệt phá một đường dây đánh bạc quy mô lớn.
Cho đến thời điểm hiện tại, Công an Khánh Hòa đã đưa 31 đối tượng về để đấu tranh làm rõ.
Đồng thời tạm giữ nhiều phương tiện và tài sản có liên quan.
Trước đó vào lúc 17 h 15 chiều ngày 14 tháng 7.
Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa đã quyết định phá chuyên án đấu tranh với các đối tượng đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá và số đề.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự, các đơn vị nghiệp vụ và công an thành phố Nha Trang.
Với sự hỗ trợ của Cục An ninh mạng Bộ Công an.
Đã đồng loạt gia quân đột kích vào 11 địa điểm phạm tội trên địa bàn Nha Trang.
Trong suốt đêm qua, lực lượng công an đã tổ chức khám xét khẩn cấp ở nhiều địa điểm.
Bước đầu cơ quan công an tạm giữ gần 2,7 tỷ đồng, 12.000 đô la Mỹ và nhiều tăng vật tài liệu có liên quan.
Cũng trong đêm qua, lực lượng công an đã đưa 31 đối tượng về cơ quan điều tra để đấu tranh.
Được biết đường dây đánh bạc này do đối tượng Trương Hoàng Lâm, tên thường gọi là Lâm Le.
Tuổi, trú tại phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang cầm đầu.
Hoạt động của đường dây này khá phức tạp, có tổ chức chặt chẽ.
Công an Khánh Hòa đang khẩn trương củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ vụ việc.
Lại thêm một vụ chủ hụi lừa đảo chiếm đoạt tiền của các hụi viên hàng tỷ đồng.
Vụ việc vừa xảy ra tại Hậu Giang một lần nữa cảnh báo đến người dân những rủi ro từ hình thức chơi hụi.
Chủ hụi là Nguyễn Thị Mỹ Duyên, 57 tuổi, trú tại ấp Phước Thạnh, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào tháng 3 năm 2019, một số hụi viên đã làm đơn tố giác bà Duyên có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan công an xác định từ năm 2016 cho đến năm 2018.
Chủ hụi Nguyễn Thị Mỹ Duyên đã tổ chức nhiều dây hụi có các hụi viên.
Trên địa bàn huyện Châu Thành và các vùng lân cận tham gia.
Sau đó Duyên đã tự ý hốt 12 phần hụi của các hụi viên để chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ 125 triệu đồng.
Bà Duyên khai nhận đã sử dụng tiền chiếm đoạt để trả nợ vay do chăn nuôi thua lỗ.
Họ tên Nguyễn Thị Mỹ Duyên, giới tính nữ. Và hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, một vụ tai nạn xe khách nghiêm trọng khiến nhiều người thương vong đã xảy ra vào sáng nay 16 tháng 7.
Trên quốc lộ 26 đoạn qua phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được thông tin vụ việc thì các lực lượng chức năng đã ngay lập tức tới hiện trường để tiến hành cứu nạn cứu hộ.
Cũng như là triển khai các hoạt động nghiệp vụ khác.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 43B 03078 của nhà xe Quốc Đạt.
Do tài xế Trương Hoàng Giang, 36 tuổi, ở huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc điều khiển.
Đến đoạn đường trên thì xe khách bất ngờ mất lái, lao sang bên trái đường, leo lên lề đường.
Tông vào một chiếc xe tải đang đậu trước nhà dân của nhà dân bên đường.
Rồi ủi gãy trụ điện, lật nghiêng sát nhà dân.
Lúc này trên xe chở hơn 40 hành khách.
Sau khi nhận tin, các tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk cùng công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều động xe chuyên dụng đến cầu xe khách.
Tích cực đưa 10 người bị thương đi các bệnh viện cấp cứu và tổ chức phân luồng giao thông.
Vụ tai nạn đã làm bà Nguyễn Thị Chánh, 65 tuổi, mắc kẹt trong xe tử vong tại chỗ.
Trong số 10 người bị thương, có một hành khách bị đứt lìa cánh tay.
Một hành khách bị chấn thương nặng ở đầu, số còn lại bị đa chấn thương.
giữ thân mại lên xe ch mission
Tuyết Mai ở Tam Kỳ á, hai vợ chồng với con cháu nữa đi vào đến đây là coi như bị như vậy. Thì hồi đó cũng mơ mơ ngủ rồi thấy nghe cái xe nó chạy cái dằn rồi nó qua nó lại rồi coi như lật xuống, coi như đập kính nhảy ra, trèo ra. Hiện tại bây giờ coi như vợ coi như.